Phú Yên là một trong những địa phương có vùng nguyên liệu mía lớn của cả nước.
Với hơn 25.000 hecta. Diện tích tập trung chủ yếu ở ba huyện miền núi Sơn Hòa, Sông Hinh, Đồng Xuân.
Trong cơ cấu phát triển bền vững nông nghiệp miền núi, mía, sắn được tỉnh xác định là cây trồng chủ lực.
Giúp dân thoát nghèo nhanh, tiến tới làm giàu.
Trước thực trạng khó khăn của ngành mía đường sau Hiệp định Thương mại Tự do FTA.
Ngoài việc kiến nghị chính phủ tháo gỡ bằng các chính sách hỗ trợ.
Từ nông dân đến nhà máy và chính quyền địa phương.
Đang nỗ lực cải tiến kỹ thuật, giảm chi phí đầu tư, tăng năng suất, ổn định vùng nguyên liệu mía.
Giúp nông dân và doanh nghiệp đứng vững trước những biến động bất lợi của thị trường.
Thế nhưng, một thực trạng mới phát sinh hiện nay là nhiều hộ dân đã phá mía lưu gốc do giá thấp.
Chấp nhận bỏ chi phí đầu tư, ồ ạt chuyển sang trồng sắn tự phát.
Dẫn đến nguy cơ phá vỡ quy hoạch các loại cây trồng tiềm ẩn nhiều hệ lụy.
Sơn Hòa là huyện miền núi có diện tích mía nguyên liệu lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Với hơn 15.300 hecta.
Đối với vùng nguyên liệu tỉnh phân cho nhà máy đường KCB là 13.400 ha.
Và nhà máy Vạn Phát gần 2.000 hecta.
Các nhà máy đường vào vụ ép từ đầu năm 2018.
Hiện đã vào cuối vụ ép, nhưng tốc độ thu mua mía cho nông dân rất chậm.
Hầu hết diện tích mía đều đã vượt thời gian thu hoạch.
Từ 1 đến 2 tháng.
Năm nay mía thu hoạch là bà con rất là khó khăn.
Mía thì công thì cao, giá thì thấp, nhà máy đường mua giá rất thấp.
Bây giờ mà nhiều người thu lên mà không có tiền để trả tiền lãi ngân hàng là biết rồi.
Để giảm giá thành sản xuất mía nguyên liệu.
Từ đó bảo đảm thu nhập ổn định cho nông dân trồng mía.
Chính quyền địa phương đang tính đến phương án chuyển đổi cây trồng.
Ở những vùng mía năng suất kém.
Việc chuyển đổi cây trồng ở những diện tích mía năng suất kém.
Đang được triển khai thí điểm.
Các cây trồng được chọn lựa là chuối cấy mô, cây ăn quả. Sản xuất mía năm nay thì quá khó khăn đối với bà con nông dân cũng như chính quyền xã trong cái công tác quản lý phối hợp. Cái hướng sau này là tiếp tục là vận động bà con cái diện tích nào mà thâm canh được cái mía đạt năng suất tốt thì tiếp tục làm, còn diện tích nào.
Không đạt hiệu quả thì vận động bà con cho chuyển đổi sang cây trồng khác. Không chỉ chính quyền địa phương.
Đưa ra chủ trương chuyển đổi cây trồng để nâng cao năng suất và chất lượng mía.
Mà việc này cũng được nhà máy đồng tình.
Bởi lẽ, người trồng mía và nhà máy chỉ phải đầu tư trên một diện tích nhất định.
Nhưng năng suất và chất lượng lại tăng lên, giá thành mía nguyên liệu giảm.
Thực tế trong vùng nguyên liệu, công ty chúng tôi cũng đã rà soát lại.
Đối với ngành nông nghiệp và những cây trồng nông nghiệp.
Khi có sự biến động, người nông dân cây trồng.
Có lợi thì họ trồng.
Chúng tôi khảo sát thấy có hộ mía họ lưu gốc vụ 4.
Họ sẽ phá và luân phiên cây trồng một năm.
Hoặc có những hộ có năng suất thấp thì họ chuyển sang cây trồng khác.
Nếu năng suất mía tăng lên thì chắc chắn cả nông dân và nhà máy đều có lợi.
Ủy ban dân huyện cũng đã chỉ đạo cho các cơ quan chuyên môn.
Cùng với các nhà đầu tư, nhà máy đường KCB.
Chúng ta giảm cái lại cái diện tích có khả năng để chuyển đổi vào.

Vùng nguyên liệu chúng ta vẫn đảm bảo để giữ vững cái vùng nguyên liệu cho nhà máy.
Với giá mía thấp 800.000 đồng một tấn với chữ đường 10 CCS như hiện nay.
Muốn có lãi, năng suất mía phải đạt hơn 100 tấn trên hecta.
Những diện tích mía đạt năng suất 80 tấn trên hecta.
Người trồng mới có đủ chi phí sản xuất.
Những diện tích đạt khoảng 60 tấn trên hecta trở xuống thì nông dân cầm chắc thua lỗ.
điều này chứng minh là nông dân không có thể đạt được năng suất tám mươi tấn trên hectare
Chứng tỏ việc chuyển đổi những diện tích mía năng suất kém sang cây trồng khác.
Là xu thế tất yếu để vừa đảm bảo vùng nguyên liệu cho nhà máy đường.
Vừa giữ được nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Nhìn thấy các địa phương có cánh đồng mía lớn với nhiều thiết bị cơ giới được áp dụng.
Những nông dân tâm huyết với cây mía từ hàng chục năm nay.
Như ông Đoàn Đắc Miên ở xã Sơn Nguyên, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên luôn ao ước.
Trong điều kiện hiện có, ông Miên và nhiều hộ dân đã áp dụng tối đa các máy móc.
Hệ thống tưới để nâng cao tối đa năng suất mía.
Tuy nhiên, cánh đồng mía của gia đình ông cũng chỉ rộng khoảng 5 hecta.
năng suất bình quân khoảng một trăm linh tấn trên hectare

Hồ chứa nước Suối Vực được xây dựng tại xã Suối Bạc có dung tích hơn 10,5 triệu mét khối nước.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã làm việc với nhà máy đường KCB cũng như các đơn vị tư vấn.
Để thiết kế lại đồng ruộng và các tuyến mương tại huyện miền núi Sơn Hòa.
Dự kiến tại hai xã là Sơn Nguyên và Suối Bạc sẽ hình thành cánh đồng mía lớn.
Với diện tích khoảng 1.000 hecta, lớn nhất từ trước tới nay. Hiện nay thì Ủy ban nhân dân huyện cùng với KCB đã làm việc với các cái đơn vị tư vấn để mà thiết kế lại cái đồng ruộng, thiết kế về cái tuyến mương làm thế nào để cho cái cánh đồng mía đạt khoảng 1.000 hecta tại.
Hai xã Suối Bạc và Xuân Nguyên cái thực hiện làm sao đỡ cái xây dựng một cánh đồng lớn không còn manh mún.
Đó là cái vấn đề cơ bản để chúng ta thực hiện làm sao cho cái chuỗi giá trị sản phẩm và giảm bớt cái chi phí như hiện nay.
Khi chính quyền đã có chủ trương, nông dân đồng thuận thì nhà máy cũng sẵn sàng đóng góp kinh phí.
Để thực hiện việc trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn.
Các nhà máy đường cũng đã tuyển chọn giống mía mới cho năng suất cao và hợp đồng với nông dân trồng hơn 1.500 hecta mía giống với sản lượng đạt hơn 100.000 tấn để cung cấp cho vùng nguyên liệu. Khi có sự đồng thuận.
các nhà máy đường cũng đã thực hiện việc trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn

mía giống với sản lượng đạt hơn một trăm linh tấn để cung cấp cho vùng nguyên liệu
khi có sự đồng thuận của người dân kcb sẽ tiếp tục làm việc với ủy ban nhân dân tỉnh phú yên và huyện sơn hòa
để thực hiện cam kết của mình trước đây là trồng mía trong điều kiện có tưới ở hộ suối vực
Kết giữa nhà máy đường với người trồng mía đã được thực hiện thì nay càng phải làm tốt hơn. Invest strongly as we did in the past and continue to find. Không chỉ ở thời điểm khó khăn này mình mới tính chuyện liên kết với người nông.

để thực hiện cam kết của mình trước đây là trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn
Cũng sẽ tiếp tục có chính sách hỗ trợ với nông dân như vay vốn không tính lãi để chia sẻ khó khăn với họ.
để thực hiện cam kết của mình trước đây là trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn
Nhằm chia sẻ khó khăn với nông dân trong thời điểm hiện nay. Đối với các nhà máy trên địa bàn tỉnh thì từ đầu năm chúng tôi đã chỉ đạo là các nhà máy đều ký hợp đồng với người trồng mía. Và
để thực hiện cam kết của mình trước đây là trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn

để thực hiện cam kết của mình trước đây là trồng mía có tưới trên cánh đồng lớn
Nước bếp phun quay tự động giúp đạt năng suất 90 tấn mía trên hecta, đang được huyện miền núi Sơn Hòa.

Nhu cầu của nhân dân địa phương để cho các hộ khác người ta học tập để nâng cao cái chất lượng mía của địa phương.
Nó không có nhiều, khoảng 10 đến 15 triệu cho một hectare.
Nhưng mà cái này thì nông dân phải nói rằng là trong năm 2018 có nhiều mô hình đã làm ra cái này rất là hiệu quả.
Năng suất bình quân khoảng 90 triệu, 90 tấn trên một hectare đối với nông dân.
Riêng cá biệt của ông Đoàn Lập Nguyên thì năng suất của ông hiện nay 100.
Cái này thì nông dân rất là hưởng ứng.
Xuân Hòa là một cái vùng núi rất là khó khăn trong vấn đề nước tưới.
Thì huyện cũng đã có chủ trương tức là xây dựng một cái hệ thống đường điện.
Để cho người dân có thể là tự khai thác cái nguồn nước ngầm để mà tưới cho mía.
Tức là dùng cái nguồn điện này chúng ta sẽ bơm.
Phú Yên là một trong những địa phương có vùng mía nguyên liệu lớn của cả nước.
Hầu hết diện tích đều tập trung ở các huyện miền núi khó khăn là Sơn Hòa, Sông Hinh và Đồng Xuân.
Trong cơ cấu nông nghiệp ở vùng miền núi, cây mía vẫn được tỉnh xác định là một trong những cây trồng chủ lực.
Xóa đói giảm nghèo nhanh nhất.
Hiện tỉnh nỗ lực triển khai các giải pháp cấp bách để gỡ nút thắt giá thành nguyên liệu.
Một trong những chi phí chiếm từ
Đến 80% trong sản xuất đường.
Đây là những tín hiệu vui để cây mía tiếp tục đứng vững trong bối cảnh hiện nay.
Đem lại lợi ích lớn về kinh tế cho nông dân và doanh nghiệp.
Thế nhưng, một thực trạng mới phát sinh hiện nay là nhiều nông dân đang phá bỏ diện tích mía.
Kể cả mía lưu gốc sau vụ đầu thu hoạch để chuyển sang trồng sắn.
các nông dân đang phá bỏ diện tích mía kể cả mía lưu gốc sau vụ đầu thu hoạch để chuyển sang trồng sắn

giờ mình chuyển ra sắn nữa
Cày cuốc rồi tiền giống, tiền phân, công lạc đồ nó ăn hết, đâu có thấy tiền gì đâu.
Mà chặt này trên 2 tháng rồi cũng đâu thấy tiền gì đâu.
Đây là năm gốc.
Mới thả giống năm ngoái à.
Mà giờ mình phải phá.
Đỡ mình làm canh tác lại sắn đồ nó ra sao đây cũng không biết nữa.
Cái diện tích chúng ta quá lớn so với lại cái công suất của các nhà máy.
Cho nên là các nhà máy họ không cần thiết là phải ký hợp đồng với người dân.
Hàng năm hàng vụ họ chỉ cần mở cửa nhà máy ra là người dân lập tức chở sắn ồ ạt mang tới.
Thì điều này dẫn đến hệ lụy rất là không tốt cho người trồng sắn.
Và lẫn cái nguy cơ cả cho nhà máy sắn nữa.
Thì hiện tại như bây giờ do không có hợp đồng bao tiêu cho nên là cái giá cả rất cạnh tranh và người.
Ồ ạt chở sắn đi sang Vân Canh rồi chở sắn đi chỗ khác, chỗ nào giá cao thì bán.
Thì điều này của tỉnh cũng không can thiệp được.
Khó khăn chồng khó khăn.
Để tháo gỡ mắt xích bài toán này.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã quyết liệt chỉ đạo chính quyền cơ sở tăng cường vận động nông dân.
Không nên vì lợi ích trước mắt mà ồ ạt bỏ mía trồng sắn, phá vỡ quy hoạch.
Dẫn đến nhiều hệ lụy khó lường.
Tuy nhiên, đây là việc làm vô cùng khó.
Bởi lâu nay, người nông dân đã quen với việc chạy theo giá mặt hàng nông sản tăng cao.
Vì vậy, hơn lúc nào hết, cấp ủy và chính quyền các cấp cần sớm có quyết sách.
Tìm giải pháp hỗ trợ hiệu quả, tháo gỡ khó khăn này.
Giúp nông dân và doanh nghiệp sản xuất kinh doanh bền vững, thích ứng với Hiệp định Thương mại Tự do.